Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của Đảng đoàn Chính phủ vào dự thảo báo cáo chính trị Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự hội nghị.
Sau một thời gian khẩn trương, nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao, Tiểu ban Văn kiện đã tổ chức xây dựng dự thảo báo cáo chính trị khoa học logic có tính kế thừa, tính thực tiễn.
Báo cáo đã nêu rõ kết quả thực hiện 8 chương công tác, 5 nhiệm vụ trọng tâm, 3 khâu đột phá và các nghị quyết, chỉ thị chuyên đề của Thành ủy khóa 16, đồng thời tiếp thu các văn kiện của Trung ương cũng như cập nhật tình hình phòng chống dịch COVID-19.
Về kết cấu, dự thảo báo cáo được viết theo kết cấu truyền thống, là sự kết hợp cả kết cấu ngang và kết cấu dọc trong cùng một báo cáo, vừa thể hiện được tính bao quát, thống nhất trong nhận định, đánh giá, phương hướng, mục tiêu chung, vừa tập trung làm rõ được những vấn đề quan trọng cần thiết, định hướng được chủ trương, giải pháp cần tập trung chỉ đạo của cấp ủy trong từng thời kỳ.
Phần mục tiêu tổng quát được xây dựng cho giai đoạn 5 năm 2020-2025, có định hướng đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm.
2045 theo tinh thần văn kiện Đại hội 13 của Đảng. Tại hội nghị, nhiều ý kiến đóng góp cho văn kiện hoàn thiện hơn, góp phần để Hà Nội phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.